Sáng nay ngày 25 tháng 4, đúng ngày mùng 10 tháng 3 năm Mậu Tuất 2000.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm Mậu Tuất 2018 sẽ được tổ chức tại Điện Kính Thiên.
Trên đỉnh núi Thiêng, Nghĩa Lĩnh thuộc khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Cứ đến ngày giỗ tổ hàng năm, đất tổ Phú Thọ lại thu hút đông đảo du khách thập phương.
Về thăm và tham gia các hoạt động văn hóa.
Theo ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm nay.
Tính đến hết ngày 24 tháng 4, tức là ngày chín tháng 3 âm lịch.
Đã có hơn 3 triệu lượt du khách hành hương về đất tổ.
Sau 4 ngày khai hội, dòng người đổ về khu di tích lịch sử Đền Hùng ngày càng tăng.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, Công an tỉnh Phú Thọ đã bố trí lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại các chốt, các đền trong khu di tích và các điểm diễn ra các hoạt động vui chơi giải trí.
Phối hợp với công an các tỉnh thành phố kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn các hành vi cờ bạc, trộm cắp, móc túi, gây dối trật tự.
Cũng như các hành vi lợi dụng tự do tín ngưỡng để tuyên truyền và hoạt động mê tín dị đoan.
Chúng tôi đã tiến hành khảo sát và trên cơ sở cái kinh nghiệm trong cái công tác đảm bảo an ninh trật tự cho các năm ấy.
Chúng tôi đã phân công cụ thể cho cán bộ chiến sĩ để đảm bảo an ninh trật tự cho các điểm diễn ra các hoạt động, hoạt động lễ.
Hoạt động hội và các cái hoạt động vui chơi hoặc các hoạt động văn hóa thể dục thể thao trong cái chương trình Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng.
Vào hôm nay chính hội mùng 10 tháng 3 âm lịch, tức ngày 25 tháng 4 dương lịch, lượng du khách sẽ còn tăng cao hơn.
Công an tỉnh Phú Thọ cho biết, đơn vị đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các chốt trong khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Ngoài ra, đơn vị còn bố trí lực lượng an ninh chốt 24 trên 24 giờ để hướng dẫn du khách phát hiện.
Và xử lý kịp thời các hiện tượng gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.